Hà Nội hiện đang gấp rút hoàn thiện các hạng mục chính của đường đua F1.
Đồng thời lên kế hoạch tổ chức hàng loạt điểm trông giữ xe tĩnh phục vụ giải đua công thức 1.
Lần đầu ở Việt Nam sắp diễn ra vào tháng 4 năm 2020.
Mới đây, ban tổ chức giải đua xe công thức 1 cho biết.
Chặng đua Formula 1 Việt Nam Grand Prix tổ chức tại Hà Nội vẫn diễn ra theo đúng lịch trình là vào ngày 5 tháng 4 tới.
Hiện tại, công trường đường đua Hà Nội được đẩy tiến độ thi công khẩn trương.
Để sẵn sàng cho chặng đua Việt Nam Grand Prix.
Trước đó, Sở Du lịch Hà Nội đã tổ chức cuộc họp với báo chí và các đơn vị lữ hành.
Thông báo kế hoạch khả năng đáp ứng về cơ sở vật chất cho giải đua xe công thức 1.
Hiện nay nhiều khách sạn, cơ sở lưu trú đã được đặt hết phòng.
Đặc biệt là các khách sạn cao cấp ở khu vực các quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Hoàn Kiếm.
Trong đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đang lên kế hoạch hoàn thiện các điểm đỗ xe tĩnh phục vụ giải đua F1.
Theo đó, việc bố trí các điểm giao thông tĩnh phục vụ đường đua F1 tuân thủ nguyên tắc phải sát các vị trí.
Tuyến đường, phố tiếp giáp với các khu vực tổ chức giải đua xe F1 trong vòng bán kính 1,5 đến 2 km.
Dự kiến các điểm trông giữ xe sẽ được tổ chức trên các tuyến đường bao gồm Trần Hữu Dực, Hàm Nghi.
Dương Đình Nghệ, Trần Văn Lai, Vũ Quỳnh, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô, đường nội bộ cung điển kinh trong nhà.